Bày tỏ tinh thần tương thân tương ái, Lãnh sự quán Cộng hòa Liên bang Đức tại Thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Thương mại và Công nghiệp Đức và Quỹ hỗ trợ xây dựng môi trường xanh Việt Nam vừa tổ chức lễ trao tặng 300.000 chiếc khẩu trang dành tặng cho nhân dân nước bạn.
Toàn bộ số khẩu trang đã được lãnh sự quán Cộng hòa Liên bang Đức tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Thương mại và Công nghiệp Đức AHK tiếp nhận từ đại diện gia đình bà Đỗ Thị Kim Liên.
Một nhà hoạt động xã hội thiện nguyện nhiều năm qua và là chủ tịch Quỹ hỗ trợ xây dựng môi trường xanh Việt Nam Green Vietnam Fund và chuyển trực tiếp tới người dân hai thành phố Berlin và Leipzig.
Tại lễ trao tặng, tiến sĩ Josephine Wallace, Tổng lãnh sự Cộng hòa Liên bang Đức tại thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Đây là một hành động đẹp thể hiện tinh thần đoàn kết, yêu thương gắn bó giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Cộng hòa Liên bang Đức.
Những con người đã và đang tiếp tục chống chọi với đại dịch và khủng hoảng, đồng thời thể hiện được thông điệp của từ tình bạn khi mối quan hệ của Việt Nam Cộng hòa Liên bang Đức không chỉ diễn ra ở tầm quốc gia mà còn giữa những người dân hai nước.
Hoạt động này trở nên đặc biệt hơn khi năm 2020 là năm kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao của hai quốc gia.